Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Để thảo luận một số nội dung quan trọng, trong đó xác định các mục tiêu chủ yếu và các giải pháp trọng tâm.
thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
2016-2020. Trong những năm tới, tỉnh Hải Dương phấn đấu kinh tế tăng trưởng bình quân 8 đến 8,5% trên năm.
Đến năm 2020, thu nhập bình quân đầu người đạt 55 triệu đồng, giá trị sản phẩm đạt 150 triệu đồng trên một hectare.
Đất nông nghiệp, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 75%, hơn 60% số xã được công nhận xã nông thôn mới.
Số hộ dân được sử dụng nước sạch, 91% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Để đạt được những chỉ tiêu trên, tỉnh Hải Dương đẩy nhanh thực hiện chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Phát triển hợp lý giữa chiều rộng và chiều sâu, chú trọng nâng cao chất lượng, hiệu quả, tính bền vững.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Chủ động liên kết, hợp tác phát triển và hội nhập quốc tế.